Thưa quý vị, đúng 8 giờ 13 phút sáng nay, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã đến ga Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Trên chuyến tàu hỏa đặc biệt bắt đầu chuyến công du tới Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội và thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Một nghi thức trang trọng đã được cử hành để chào mừng nhà lãnh đạo Triều Tiên lần đầu tới Việt Nam.
Ngay sau đó, đoàn xe tháp tùng Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un được lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Rời ga Đồng Đăng hướng về phía quốc lộ 1 về Hà Nội.
Ông Kim Jong Un sẽ di chuyển 170 km đường bộ.
Toàn tuyến quốc lộ 1 từ Đồng Đăng tới Hà Nội đã được cấm đường để dành ưu tiên đặc biệt.
Cho hoạt động đi lại của nhà lãnh đạo Triều Tiên, đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai sẽ diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2 tại Hà Nội.
Đây được coi là sự kiện chính trị đối ngoại quan trọng của Việt Nam trong năm 2023.
Là biểu hiện sinh động của việc cụ thể hóa chủ trương.
Việt Nam là bạn, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế.
Và theo thông tin mới nhất chúng tôi có được thì kết thúc hành trình từ ga Đồng Đăng Lạng Sơn.
Vào khoảng 10 giờ 45 phút sáng nay, đoàn xe chở Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã tới Hà Nội. Thưa quý vị.
Với các phương án bảo vệ an ninh hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều vừa được triển khai.
Công an Hà Nội đặt mục tiêu bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động liên quan đến cuộc gặp cấp cao này.
Trong suốt tuần qua, rất nhiều phương án kế hoạch đã được các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các quận huyện triển khai quyết liệt, trong đó chú trọng tăng cường trấn áp tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự quận Ba Đình ngay từ khi nhận chỉ đạo nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn.
Tuyệt đối sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều. Toàn đơn vị đã tập trung xây dựng các phương án chi tiết.
Trong đó, tăng cường các buổi tuần tra đêm, trấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt, tại các địa điểm được xác định có diễn ra hoạt động của hội nghị, công tác an ninh an toàn.
Được đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Một cách nghiêm túc về mệnh lệnh 01, kế hoạch tuần tra kiểm soát ban đêm để phục vụ hội nghị thượng đỉnh cao cấp Mỹ Triều.
Trong thời gian tới thì Công an quận Ba Đình đã xây dựng kế hoạch đồng bộ triển khai toàn bộ các vị trí.
Các đội thành lập tổ công tác đặc biệt để tuần tra kiểm soát ban đêm, khép kín địa bàn.
Tuần tra kiểm soát tất cả những địa bàn trọng điểm, trọng yếu trong khu vực A1 và các nơi đồng chí.
Các đồng chí lãnh đạo lưu trú, đồng thời là tuần tra kiểm soát về các chỗ đại sứ quán của các nước như nước Mỹ, nước Triều Tiên.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cũng yêu cầu phòng cảnh sát hình sự chủ trì tiếp tục triển khai quyết liệt mệnh lệnh 01 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Tăng cường 96 tổ công tác tuần tra, kiểm soát từ 23 h đêm hôm trước đến 5 h.
Sáng hôm sau, tấn công, trấn áp mạnh mẽ các đối tượng phạm pháp hình sự, tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ tại các địa bàn quan trọng.
Đặc biệt là sân bay quốc tế Nội Bài, nhà ga, bến xe, các công trình văn hóa, tượng đài tại Hà Nội.
Hệ thống điện, trạm biến áp, các địa điểm công cộng phức tạp, nhất là các tuyến phố nơi diễn ra hội nghị, nơi ăn nghỉ của các đoàn khách quốc tế.
Trong cái sự phối hợp với công an các đơn vị, chúng tôi cũng đặt ra những cái yêu cầu trong cái sự phối kết hợp để làm tốt cái công tác.
Điều tra cơ bản, cái phòng ngừa, rà soát lên danh sách những cái đối tượng, những cái ổ nhóm hoạt động để chúng tôi có chủ động đối sách.
Để kịp thời phòng ngừa và ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Ngoài ra, Công an Hà Nội cũng tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, các lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố.
Các cơ quan chức năng có liên quan của các bộ ban ngành và thành phố trong triển khai công tác bảo vệ.
Tất cả hướng đến mục tiêu đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối hội nghị thượng.